Còn tại Hà Nội, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, thống kê nhanh từ ngày 10 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 12.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 14.405 ca mắc, trung bình 232,32 ca trên một ngày, trong đó có 5.370 ca tại cộng đồng.
Con số này cho thấy số ca mắc tại thủ đô vẫn không có dấu hiệu suy giảm.
Hà Nội có 438 F điều trị tại nhà, bệnh nhân nặng và nguy kịch đang tăng lên.
Tính đến hết ngày 12 tháng 12, có 9.017 trường hợp F ở Hà Nội đang được điều trị, trong đó có 6.084 F được điều trị tại các bệnh viện, cơ sở thu dung điều trị.
2.495 bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ điều trị tại các trạm y tế lưu động, 438 F điều trị tại nhà.
Cụ thể, hai bệnh viện của Trung ương là Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Điều trị 257 bệnh nhân, 28 bệnh viện ở Hà Nội điều trị cho 1.963 bệnh nhân.
Theo thống kê về tình hình điều trị COVID-19 của Bộ Y tế, đại đa số các bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, với số lượng F ở Hà Nội tăng trong một tuần gần đây, số bệnh nhân mức độ trung bình, nặng, nguy kịch cũng đang tăng lên.
Cụ thể, thống kê của Bộ Y tế trong tuần qua có gần 1.100 bệnh nhân có triệu chứng mức độ trung bình, tăng 27% so với trung bình 7 ngày trước.
Trong đó có 124 ca nặng nguy kịch.
Con số bệnh nhân nặng và nguy kịch cao hơn gần 30 ca so với thống kê cách đây 3 ngày, cao hơn 57% so với trung bình 7 ngày trước.
Trong đó có 9 ca phải thở máy xâm lấn và không có ca nào phải lọc máy hay can thiệp ECMO, tim phổi nhân tạo.
Tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân COVID-19 điều trị tại Hà Nội là 0,3.
Tiếp tục với những diễn biến dịch bệnh mới nhất tại Hà Nội.
Đi cùng với số F0 tăng kỷ lục là các con phố, trong đó có hàng loạt các tuyến phố cổ.
Vẫn đang trong tình trạng phong tỏa.
Gần 900 ca F0 mỗi ngày, Hà Nội phong tỏa hàng loạt tuyến phố cổ.
Các bệnh nhân COVID-19 mới trú tại 237 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện.
Các quận lõi như Đống Đa, Hai Bà Trưng ghi nhận số ca mắc khá cao.
Các quận huyện dẫn đầu về số F hiện nay tại Hà Nội tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Lần lượt là Đống Đa 2.284 ca, Thanh Xuân 1.319 ca, Hoàng Mai 1.330 ca.
Đông Anh 1.057 ca và Hai Bà Trưng 1.030 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, nhiều khu vực trên địa bàn thành phố bị phong tỏa.
Trong đó có các tuyến phố cổ ở trung tâm thủ đô.
Phố Hàng Thiếc, phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, cơ quan chức năng thiết lập chốt cứng, hàng rào bao quanh.
Từ ngày 30 tháng 11, Ủy ban dân quận Hoàn Kiếm đã thiết lập khu vực phong tỏa y tế tạm thời.
Từ ngã tư Hàng Thiếc, Bát Đàn đến ngã ba Hàng Thiếc, Hàng Nón để phục vụ cho công tác điều tra.
Truy vết xét nghiệm sàng lọc. Phường Hàng Bồ cũng thiết lập khu vực phong tỏa tại ngã tư phố Thuốc Bắc Hàng Vải đến đoạn Thuốc Bắc Hàng Phèn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Hà Nội chuẩn bị kịch bản đáp ứng 100.000 ca nhiễm.
Còn tại Hà Nội, Bộ Y tế đã có quy định đối với F0 cách ly, điều trị tại nhà.
Cụ thể, nếu có kết quả âm tính, F đã khỏi bệnh sẽ được xác định khỏi bệnh theo mốc thời gian như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Bộ Y tế nhận định Sở Y tế Hà Nội.
Cần căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn tạm thời về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Ban hành ngày 21 tháng 8 và hướng dẫn chẩn đoán điều trị COVID-19 ban hành ngày 6 tháng 10 để xác định ca bệnh.
Cụ thể, người được xác định mắc covid mười chín là trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc bất cứ người nào có xét nghiệm dương tính.
Virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR.
Người được xác định mắc COVID-19 là trường hợp bệnh nghi ngờ có kết quả xét nghiệm test nhanh virus SARS-CoV-2 dương tính.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Ngoài ra, người được xác định mắc covid mười chín còn là những người không có triệu chứng.
Có yếu tố dịch tễ hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc xác định covid mười chín trong khoảng mười bốn ngày.
Và có kết quả xét nghiệm test nhanh virus SARS-CoV-2 dương tính với hai loại test nhanh khác nhau.
Test nhanh này do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Trong trường hợp chỉ có kết quả dương tính với một loại test nhanh.
Người dân cần phải có xét nghiệm real time PCR để khẳng định.
Về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Bộ Y tế quy định, đối với F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch hoặc trạm y tế nơi quản lý f chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F0 điều trị các cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 đơn thuần phải có các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh có kết quả xét nghiệm real-time PCR âm tính với SARS-CoV-2 hoặc nồng độ virus thấp CT lớn hơn bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh sau khi ra viện cần ở tại nhà và tự theo dõi trong 7 ngày.
Đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu thân nhiệt cao hơn 38 độ C ở hai lần đo liên tiếp hoặc có bất kỳ dấu hiệu lâm sàng bất thường nào.
Người bệnh cần báo cho y tế cơ sở để thăm khám và xử trí kịp thời, đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K.
Với trường hợp F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, để được xác định khỏi bệnh.
Các triệu chứng lâm sàng của bệnh COVID-19 phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Người bệnh cần có kết quả xét nghiệm real-time PCR âm tính với SARS-CoV-2 hoặc nồng độ virus thấp, CT lớn hơn hoặc bằng 30.
Hoặc test nhanh âm tính vào trước ngày ra viện, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Người bệnh được chuyển sang khoa điều trị bệnh kèm theo hoặc khoa điều trị bệnh nền nếu cần.
Tại buồng riêng của khoa đó để tiếp tục điều trị và được sàng lọc, theo dõi.
Theo quy định đối với người bệnh nội trú, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Bộ Y tế lưu ý các trường hợp này cũng phải tuân thủ thông điệp 5K.
Phường sử dụng trường mầm non dự kiến có khoảng 30 chỗ.
Nếu tình hình F tăng lên, phường sẽ tính toán thêm, đại diện phường nói.
Theo vị này, hiện thành phố đã cho chủ trương thực hiện việc điều trị F0 điều trị tại nhà.
Nên với các hộ gia đình có đủ điều kiện sẽ thực hiện ngay, không đưa F ra trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, việc điều trị F tại nhà gây áp lực rất lớn cho nhân viên y tế, chính quyền địa phương.
Quân số của trạm y tế phường dưới 10 người phải cắt cử một người tham gia vào trạm y tế lưu động.
Vào trạm y tế lưu động là ở liền 14 ngày, không đi ra đi vào.
Hết 14 ngày thay ca phải thực hiện cách ly 7 ngày theo quy định.
Chúng tôi phải huy động nhân viên y tế tư nhân tham gia hỗ trợ cùng.
Trạm y tế lưu động hiện có 8 người, gồm một bác sĩ và các nhân viên y tế.
Lãnh đạo phường Giáp Bát thông tin.
Hiện trên địa bàn phường Giáp Bát có gần 10 trường hợp F điều trị tại nhà.
Việc này tạo thuận lợi cho bệnh nhân, người nhà nhưng gây áp lực, vất vả rất lớn.
Phát sinh thêm nhiều việc với nhân viên y tế và chính quyền.
Vì phải lập hồ sơ, theo dõi sức khỏe, cấp phát thuốc, điều trị.
Nhân viên y tế vốn đã nhiều việc, giờ phải thêm theo dõi điều trị F tại nhà.
Nhiều khi vắt chân lên cổ.
Theo lãnh đạo quận Cầu Giấy, thời gian vừa qua, quận và các phường trực thuộc.
Chịu rất nhiều áp lực, khó khăn liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo vị này, lực lượng ở cơ sở thì mỏng mà ý thức người dân chưa được tốt.
Nên nhiều khi làm không xuể.
Nếu cho F điều trị tại nhà, quận phải huy động thêm lực lượng hỗ trợ.
Trước đây, chỉ huy động làm công tác truy vết, xét nghiệm hay tiêm vaccine thì dễ.
Nhưng nay huy động liên quan đến công tác điều trị rất khó.
Bởi phải có chuyên môn, kinh nghiệm, vị này nói.
Có thể nói, tình hình số ca mắc liên tục tăng cao tại các tỉnh thành.
Đang khiến tình trạng quá tải xảy ra ở nhiều bệnh viện.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trung bình số ca mắc COVID-19 trong nước.
Được ghi nhận 7 ngày qua là khoảng 14.487 ca trên một ngày.
Số lượng F tiếp tục tăng mạnh.
Nhiều tỉnh thành phố đứng trước.
Nguy cơ quá tải hệ thống điều trị.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế cập nhật gần nhất là ngày 8 tháng mười hai.
Hà Nội hiện có 6.978 trường hợp nhiễm ncov đang phải điều trị tại bệnh viện.
Trong số này, 5.916 người diễn biến nhẹ, không xuất hiện triệu chứng.
Ngoài ra, thành phố đang điều trị cho 979 bệnh nhân COVID-19 ở mức độ trung bình.
83 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch.
Ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính.
Hai người phải thở máy không xâm lấn và một ca thở máy xâm lấn.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Đã có sự thay đổi về tư duy, chiến lược phòng chống dịch bệnh của Hà Nội.
Trong thời gian tới, khi thành phố chuyển từ Zero Covid.
Sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, quan điểm của thành phố hiện nay là thích ứng an toàn.
Sống chung và chấp nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao trong cộng đồng.
Vì vậy, mấu chốt chống dịch trong thời điểm này là theo bà Hà.
Bình tĩnh, thận trọng và khoa học.
Còn tại Cần Thơ, theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Trong ngày mười tháng 12, thành phố ghi nhận 675 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Xét trung bình số F mới trong vòng 7 ngày qua.
Cần Thơ đứng thứ hai cả nước và chỉ xếp ngay sau thành phố Hồ Chí Minh.
Với khoảng 891 ca, tp hcm là 1.433 ca.
Toàn thành phố có 14.562 f điều trị tại nhà.
Tầng 2 là những cơ sở y tế điều trị f.
Không đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc có diễn biến vượt chuyên môn.